Trên con đường khởi nghiệp đầy chông gai, có rất nhiều những dự án thành công mà nhà sáng lập là nữ giới. Làm khởi nghiệp, tức là phụ nữ phải cố gắng nỗ lực hơn gấp nhiều lần.
Để hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp trong khu vực châu Á Thái Bình Dương, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ OIF đã phối hợp tổ chức diễn đàn, trong đó có nội dung khởi nghiệp tại châu Á Thái Bình Dương.
Trong cuộc sống hiện đại ngày nay, phụ nữ ngày càng khẳng định được mình nhiều hơn trong những vị trí công việc quan trọng.
Doanh nghiệp do nữ làm chủ có các điểm mạnh về sự bền bỉ trước khó khăn, thường quan tâm đến các chính sách cho người lao động, đóng góp cho xã hội do đặc thù tính giới của nữ lãnh đạo.

để hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp trong khu vực châu á thái bình dương phòng thương mại và công nghiệp việt nam vcci và tổ chức quốc tế pháp ngữ oif đã phối hợp tổ chức diễn đàn đóng góp cho xã hội do đặc thù tính giới của nữ lãnh đạo